Là một cuộc cách mạng nội bộ, một cuộc đấu tranh gay go giữa cái tốt và cái xấu, cái cũ và cái mới, giữa đạo đức cách mạng là cần kiệm liêm chính, chí công vô tư và kẻ địch là tệ nạn tham ô lãng phí quan liêu.
Uy tín của người lãnh đạo là ở chỗ mạnh dạn thực hiện tự phê bình và phê bình, biết học hỏi quần chúng, sửa chữa khuyết điểm để công việc hàng ngày càng tiến bộ, chứ không phải ở chỗ giấu giếm khuyết điểm vì sợ quần chúng phê bình.
Sau 2 năm triển khai, đến đầu năm 1964, mặc dù phong trào đã thu được những kết quả tích cực, thế nhưng người cho rằng vẫn cần phải làm tốt hơn nữa, phải phê bình những cán bộ làm việc không hết lòng hết sức, hay cần tuyên truyền giải thích cho phong trào đúng với lý tưởng, mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội mà Đảng đã xác định.
Bác đã chỉ rõ, quan liêu, lãng phí, tham ô làm hại cho dân, phải hiểu vì dân mà chống tham ô lãng phí.
Tham ô, lãng phí là một tội đối với nhân dân. Lý tưởng mục tiêu của chủ nghĩa xã hội mà Đảng ta đã xác định, tức là vì cuộc sống của nhân dân. Đấy, tất cả vì hạnh phúc của nhân dân, tất cả vì cuộc sống của nhân dân. Mà đây là nhân dân.
Bắc đang trong hoàn cảnh vừa trải qua cái khó khăn của trường kỳ kháng chiến, bây giờ đi vào xây dựng đất nước, thế rồi lại phải lo cho cách mạng miền Nam nữa. Cho nên là cái sự cộng hưởng của.

Cùng với phong trào ba xây ba chống do Bác Hồ, Đảng và Nhà nước phát động.
Trong giai đoạn từ năm 1954 đến năm một nghìn chín trăm năm mươi.
Các phong trào thi đua yêu nước cũng nổ ra mạnh mẽ trong mọi tầng lớp nhân dân.
Như phong trào gió đại phong trong ngành nông nghiệp.
Phong trào ba sẵn sàng và năm sung phong do thanh niên phát động.
Phong trào ba đảm đang do nữ giới phát động hay giới trí thức với phong trào ba quyết tâm.
Cho đến ngày nay, các phong trào thi đua vẫn thể hiện vai trò to lớn.
Đóng góp quan trọng cho sự nghiệp cách mạng nước nhà.
Chúng không chỉ góp phần thúc đẩy, tạo nên thắng lợi của hai cuộc kháng chiến chống ngoại xâm.
Mà trong hiện tại và tương lai sẽ tạo ra nhiều đóng góp tích cực hơn nữa.
Vào công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển đất nước.